Học giả hiếm có dưới thời Càn Long. Sở hữu ngoại hình được cho là mạo tẩm đoản thị, nghĩa là vừa xấu xí vừa bị cận, cộng thêm tật nói lắp. Kỷ Hiểu.
Đã khá vất vả trong nghiệp quan trường. Thế nhưng bằng tài năng hiếm có của mình, ông vẫn có cơ hội cống hiến cho triều đình, góp phần tạo ra sự vững mạnh của Thanh Triều với nhiều tác phẩm học thuật quan trọng. Đặc biệt, cùng với Lưu Dung, Kỷ Hiểu Lam cũng nổi danh khắp nơi.
Khi dám đứng ra đối đầu với sủng thần Hòa Thân, tạo nên những giai thoại lưu danh sử sách.
Con người kỳ dị.
Kỷ Quân, còn gọi là Kỷ Vân, tên tự là Hiểu Lam và Xuân Phàm, hiệu Thạch Vân, Quan Dịch đạo nhân.
Sinh ngày 26 tháng 7 năm 1724, người huyện Trực Đại Hiến, nay là Hà Bắc, Trung Quốc.
Ông xuất thân trong một gia đình quan lại.
Phụ thân là Kỷ Dung Thư, một học giả khảo chứng nổi tiếng, từng làm quan ở Kinh Thành.
Chu Khuê, đại học sĩ của Triều Thanh, có ghi chép về sự ra đời của Kỷ Hiểu Lam trong Mộ Chí Minh như sau.
Trước khi Kỷ Hiểu Lam chào đời, có một tia lửa trắng sáng xuất hiện chiếu vào Đối Vân Lầu, nơi ông được sinh ra.
Chính điều này đã ngầm báo trước Kỷ Hiểu Lam không phải là người bình thường.
Từ bé, ông đã nổi danh có dung mạo khác thường.
Ngồi trong phòng tối, mắt.
Vẫn sáng như tia chớp.
Kỷ Hiểu Lam cũng từng tự thuật trong Duyệt Vi Thảo Đường Bút Ký, phần Hòa Tây Tạp Chí như sau.
Năm tôi khoảng 4 năm tuổi, ban đêm cũng có thể nhìn thấy mọi thứ giống như ban ngày.
Năm 7-8 tuổi thì nhìn thấy mờ mờ.
Đến năm 10 tuổi thì khả năng này biến mất.
Hoặc nửa đêm tỉnh ngủ, đột nhiên có thể nhìn thấy như xưa.
Nhưng được một lát rồi lại mất.
Còn theo sử sách ghi chép lại.
Kỷ Hiểu Lam sở hữu ngoại hình gọi là mạo tẩm đoản thị.
Trong đó, tẩm là từ dùng để chỉ tướng mạo xấu xí.
Còn đoản thị là cách gọi khác của mắt cận.
Cũng vì ngoại hình không được đẹp, cộng thêm tật nói lắp.
Kỷ Hiểu Lam đã khá vất vả trong nghiệp quan trường.
Bởi Càn Long chỉ thích những người tỉnh táo, nhanh nhẹn, thông minh.
Đặc biệt phải sở hữu ngoại hình ưa nhìn.
Tuy nhiên, trong các tác phẩm nghệ thuật.
Vị quan họ Kỷ vẫn được khắc họa với hình tượng phong lưu tuấn tú, tài hoa phong nhã.
Vị học giả hiếm có của thời đại.
Bỏ qua yếu tố ngoại hình.
Kỷ Hiểu Lam thuở nhỏ vốn đã thông minh hơn người, được gọi là thần đồng.
Sau khi trưởng thành, ông học Hán Nho, Công Thơ, Văn Biền Ngẫu.
Giải nghĩa từ trong sách cổ, kiến thức uyên bác thâm sâu.
Năm 24 tuổi, Kỷ Hiểu Lam đổ đầu kỳ thi hương.
Tuổi đã thành tiến sĩ, sau làm việc ở Hàn Lâm Viện.
Dù vậy, vì bị nhiều tật nên vua không mấy tín nhiệm ông.
Dưới thời Càn Long.
Kỷ Hiểu Lam từng làm chủ khảo của 2 lần thi hương, 6 lần thi hội.
Ba lần đảm nhiệm chức lễ bộ thượng thư.
Trên thực tế, các chức quan này đều có ít thực quyền.
Nhiều lần đảm nhiệm chức vị tổng biên soạn, tả tứ thử, binh bộ thị lang.
Tả đô ngự sử, lễ bộ thị lang.
Nhưng khi nhắc tới nghiệp làm quan của mình.
Kỷ Hiểu Lam vẫn thở dài cảm thán.
Phù trầm hoạn hải như Âu điểu.
Ý nói nghiệp làm quan thăng trầm như cuộc đời mòng biển.
Dù vậy, Kỷ Hiểu Lam vẫn nỗ lực.
Hết mình để viết nên nhiều tác phẩm vĩ đại, lưu truyền hậu thế.
Về học thuật khảo cứu, ông có các tác phẩm.
Nhiệt Hà Chí, Lịch Đại Chức Quan Biểu, Bát Kỳ Thông Chí, Giảng Minh Mục Lục.
Và nổi tiếng nhất là Tứ Khố Toàn Thư.
Đây là bách khoa lớn nhất trong lịch sử phong kiến Trung Quốc.
Do 361 học giả, đứng đầu là Kỷ Hiểu Lam và Lục Tích Hùng.
Biên soạn trong khoảng thời gian từ 1773 đến 1775.
Với bốn phần lớn.
Kinh, sử, tử tập.
Tứ khố toàn thư tập hợp trên 10.000 bản thảo.
Thuộc tất cả các lĩnh vực khoa học tự nhiên, khoa học xã hội, lịch sử, triết học và văn học nghệ thuật.
Về thư từ thơ ca, Kỷ Hiểu Lam cũng có những tác phẩm nổi bật.
Như Kỷ Văn Đạt Di Tập, Ngọc Khê Sinh Thời Thi Thuyết, Ô Lỗ Mộc Tề Thi, Kỷ Văn Đạt Công Văn Tập.
Và nổi tiếng nhất là Duyệt Vi Thảo Đường Bút Ký.
Nghĩa là bút ký được viết ở ngôi nhà cỏ Duyệt Vi.
Cũng chính là ngôi nhà của Kỷ Hiểu Lam ở Hà Bắc.
Tác phẩm được viết trong khoảng thời gian từ 1789 đến 1799.
Khi Kỷ Hiểu Lam đã về nghỉ hưu ở quê nhà.
Ngoài đề tài ma quái kinh dị hấp dẫn, gián tiếp phản ánh hiện thực.
Diệt Vi Thảo Đường Bút Ký còn có nhiều bài phản ánh một cách trực tiếp.
Thế lực quan trường hắc ám đời nhà Thanh.
Đả kích thói đạo đức giả.
Nó còn vạch trần những gian dối trong buôn bán.
Nạn hàng giả, lừa đảo.
mang đầy màu sắc nạn hàng giả
Của thương trường hiện đại.
Lỗ Tấn từng nhận định về bút ký.
Ý tứ sâu xa, ngôn từ tuyệt diệu.
Vượt qua được sự thử thách của thời gian.
Vẫn còn thấy sáng tỏ.
Thế kỷ 18 là giai đoạn xã hội Trung Quốc.
Có nhiều biến chuyển rõ nét.
Cùng với những mâu thuẫn giai cấp.
Và đối lập về đạo đức.
Chịu ảnh hưởng của trào lưu tư tưởng tiến bộ.
Kỷ Hiểu Lam cổ súy lối học hành thực tế.
Phê phán Tống học hủ lậu phù phiếm.
Trong tác phẩm Duyệt Vi Thảo Đường Bút Ký.
Ông thường dùng những câu chuyện trong đó.
Để bóng gió với đời.
Về nhiều triết lý nhân sinh.
Trong bức gia thư khác.
Kỷ Hiểu Lam đưa ra 8 quy tắc dạy con.
Trong đó có 4 điều cấm kỵ.
Và 4 điều cần làm.
Được gọi là tứ giới và tứ nghi.
Tứ giới bao gồm.
Nhất giới yến khởi, nhị giới lãng nọa.
Tam giới xa hoa, tứ giới kiêu ngạo.
Nghĩa là thứ nhất, cấm dậy muộn.
Thứ hai, cấm lười nhác.
Thứ ba, cấm xa hoa.
Và thứ tư, cấm kiêu ngạo.
còn những câu chuyện
Còn tứ nghi bao gồm.
Nhất nghi cần độc, nhị nghi kính sư.
Tam nghi ái chúng, tứ nghi thận thực.
Có nghĩa là thứ nhất.
Cần chăm chỉ học hành.
Thứ hai cần kính thầy.
Thứ ba, yêu thương mọi người.
Thứ tư, nên ăn uống cẩn trọng.
Bốn điều cấm kỵ và bốn điều cần thiết.
Mà Kỷ Hiểu Lam dạy con.
Không chỉ hữu ích với việc giáo dục con cái thời xưa.
mà vẫn còn nguyên giá trị.
Với các bậc phụ huynh thời hiện đại.
Đấu trí với hòa thân.
Đáng lý ra Hòa Thân và Kỷ Hiểu Lam.
Chẳng có lý do gì để đụng phạm nhau.
Do một người là sủng thần cao cấp.
Thường xuyên đảm nhận các công việc hệ trọng.
Một người chỉ chuyên tâm.
Tạo nên những tài liệu quý cho đời.
Thế nhưng nhờ những cơ duyên gặp gỡ khác nhau.
Họ vẫn có những lần đối đầu thú vị.
Có lần Kỷ Hiểu Lam hộ tống Càn Long.
Đi tránh nóng ở Sơn Trang Thừa Đức.
Trong lúc nói chuyện.
Vua hỏi Hòa Thân và Kỷ Hiểu Lam.
Hai vị ái khanh.
Các khanh nói xem trong thiên hạ.
Người như thế nào là người giàu có nhất?
Và người như thế nào là người nghèo nhất?
Hòa thân nói trước.
Khắp thiên hạ này.
Thứ gì cũng thuộc về người.
Thần cho rằng bệ hạ là người giàu có nhất.
Còn người nghèo nhất có lẽ là những kẻ ăn xin.
Kỷ Hiểu Lam ban đầu.
Không muốn ra mặt tranh cãi.
Nhưng vì bị vua dục nên đành nói.
Thần cho rằng người giàu nhất trong thiên hạ.
Là người cần kiệm.
Còn người nghèo nhất trong thiên hạ là kẻ tham lam.
Chỉ cần cần kiệm.
Cho dù nghèo đến mức chẳng có nổi thứ gì.
Dần dần cũng sẽ khá lên.
Nếu như tham lam.
Lại tham ăn, miệng ăn núi lở.
Của cải rồi cũng hết.
Thế nhưng vẫn có lần Kỷ Hiểu Lam.
Phải thua hòa thân.
Chuyện kể vùng Giang Nam có lần xảy ra lũ lụt nghiêm trọng.
Càn Long ra lệnh cứu tế.
Thấy không hiệu quả.
Nên sai Hòa Thân xắn tay vào làm.
Hòa Thân đã dùng một phương pháp mà khó ai có thể chấp nhận.
Trộn thức ăn của gia súc.
Vào lương thực cứu tế.
Kỷ Hiểu Lam biết chuyện vô cùng tức giận.
Cho rằng đây là chiêu trò tham ô mới.
Nên liên tục chất vấn.
Bấy giờ, Hòa Thân chỉ bình thản nói một câu.
Ông không hiểu được.
Thì ra Hòa Thân đã điều tra được.
Nguyên nhân các đợt cứu tế trước thất bại.
Là do tầng lớp gian thương đã trà trộn.
Thành thường dân.
Cố tình nhận lương thực cứu trợ để đem về bán.
Ông đã làm cách này để khiến chất lượng.
Lương thực xấu đi.
Bọn gian thương không thể bán nổi.
Họ Hòa còn lập luận rằng bản thân.
Những dân tị nạn sẽ không thực sự để tâm đến.
Việc lương thực có bị độn hay không.
Bởi họ đã sắp lâm vào cảnh đường cùng.
Hơn nữa trên thực tế.
Ngân lượng cứu trợ của triều đình có hạn.
Nếu độn thêm.
Về bản chất, số người tị nạn nhận được đồ cứu trợ.
Cũng sẽ tăng lên.
Những lý lẽ này đã khiến cho Kỷ Hiểu Lam á khẩu.
Đây cũng là lần chiến thắng.
Hiếm hoi của hòa thân.
Trước đối thủ thâm thúy và sắc bén.
Mộ phần kỳ lạ của Kỷ Hiểu Lam.
Khác với hình tượng không gần nữ sắc.
Trong một số tác phẩm nghệ thuật.
Vị quan họ Kỷ thực chất là một tài tử phong lưu.
Với số lượng thê thiếp không hề ít.
Theo Bách khoa Toàn thư Trung Quốc.
Năm 17 tuổi.
Kỷ Hiểu Lam đã thành thân với người vợ cả Mã Thị.
Vì biết chồng có tật háo sắc.
Để gia tộc tránh bị mang tiếng.
Mã Thị đã đồng ý cho Kỷ Hiểu Lam.
Tùy ý lấy vợ bé.
Cũng chính vì lý do này.
Mà Mã Thị rất được Kỷ Hiểu Lam yêu thương.
Và kính trọng.
Thế nhưng, thái độ cởi mở của bà.
Đã khiến vị quan họ Kỷ.
Được đà nạp tiểu thiếp liên tục.
Trong số đó.
Nổi tiếng hơn cả phải kể đến hai tài nữ.
Là Quách Thải Phù và Thẩm Minh Hiên.
Cả hai được gả vào nhà họ Kỷ.
Khi mới 13 tuổi.
Mặc dù những giai thoại tình ái.
Của Kỷ Hiểu Lam chỉ xoay quanh.
Một vài nhân vật nổi tiếng trên.
Tuy nhiên, theo phỏng đoán của nhiều tác giả.
Số lượng thê thiếp của ông có lẽ phải lên tới 7.
Giả thiết này càng được nhiều người ủng hộ.
Khi lăng mộ của Kỷ Hiểu Lam.
Ở quê nhà Hà Bắc.
Vô tình được đào lên vào những năm 60.
Của thế kỷ trước.
Trong ngôi mộ được cho là của Kỷ Hiểu Lam.
Vốn không có bất kỳ một bộ hài cốt.
Nam giới nào.
Nhưng lại có tới 7 bộ hài cốt của phụ nữ.
Phục trang và đồ tùy táng.
Đều cho thấy họ sống vào thời nhà Thanh.
Phát hiện này đã khiến không ít người bất ngờ.
Yếu tố khiến dư luận xôn xao.
Không chỉ là số lượng thê thiếp.
Đông đảo của Kỷ Hiểu Lam.
Mà còn là nguyên nhân dẫn đến cái chết.
Của 7 người phụ nữ được tìm thấy trong mộ.
Có ý kiến cho rằng.
Vì Kỷ Hiểu Lam sống tương đối thọ.
Ông mất năm 1805.
Thọ 81 tuổi.
Nên việc các thê thiếp qua đời trước.
và được an táng vào trong mộ.
Cũng là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, theo nhận định của các học giả hiện đại.
Khả năng có tới 7 tiểu thiếp.
Đều đồng loạt mất trước Kỷ Hiểu Lam.
và cùng được mai táng ở một nơi.
Là trường hợp rất khó xảy ra.
Đa số các ý kiến đều cho rằng.
Họ thực chất là bị tuẫn tán.
Vào thời cổ đại.
Việc lăng mộ của một số nhân vật quyền lực.
Có người sống tuẫn tán.
Cũng không phải là điều hiếm.
Tuy nhiên, hành động thiếu nhân văn này.
Lại không phù hợp với hình tượng.
Và danh tiếng của vị quan họ Kỷ.
Đáng tiếc là thời điểm ngôi mộ được đào lên.
Lại xảy ra nhiều biến cố.
Nên việc khai quật và nghiên cứu.
Không thể tiến hành kịp thời.
Vì vậy, thân thế thực sự.
Cũng như nguyên nhân dẫn đến cái chết.
Của 7 người phụ nữ.
Cho tới nay vẫn là một bí ẩn lịch sử.
Chưa có lời giải đáp.